Bộ Công Thương vừa quyết định thành lập đoàn công tác kiểm tra công tác quản lý an toàn vận hành.
Phòng chống thiên tai tại công trình thủy điện Thượng Nhật, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đoàn công tác sẽ kiểm tra hiện trường tại công trình thủy điện Thượng Nhật sau các đợt bão, lũ vừa qua.
Đồng thời kiểm tra việc tuân thủ các quy định về quản lý an toàn hồ đập, công tác phòng chống thiên tai.
Và việc tuân thủ các chỉ đạo của cơ quan quản lý về công tác vận hành hồ đập.
Bên cạnh đó, xử lý hoặc đề xuất với các cơ quan chức năng các giải pháp xử lý các vi phạm.
Trong công tác quản lý an toàn vận hành phòng chống thiên tai đối với các vi phạm theo thẩm quyền.
Trước đó, ngày 12 tháng 11, để ứng phó với bão số 13, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã ban hành công điện.
Yêu cầu các công trình thủy điện chưa được phép tích nước phải duy trì các van ở trạng thái mở hoàn toàn.
Thế nhưng, nhà máy thủy điện Nhật Thượng đã không chấp hành công điện ứng phó bão số 13 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thủy điện này đã không mở 5 cửa van theo yêu cầu mà chỉ mở một cửa. Mức nước trong hồ ở cao trình 115 m.